Quý 1 năm 2024, các chỉ tiêu phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế đều tăng so với cùng kỳ năm 2023.
Trong đó số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện trên 1,4 triệu người. Là một trong những địa phương có tỷ lệ tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện cao của cả nước. Năm 2023, toàn tỉnh Bắc Giang đã có hơn 51.000 người tham gia, tăng hơn 10.100 người so với cùng kỳ năm 2022, đạt 107,6% với tổng số thu gần 250 tỷ đồng. Kính chào quý vị và các bạn. Quý vị và các
năm hai nghìn hai mươi ba toàn tỉnh bắc giang đã có hơn năm mươi một người tham gia tăng hơn mười một trăm linh người so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi hai

Tại Bắc Giang, với nhiều cách làm sáng tạo, linh hoạt trong phát triển đối tượng, ngày càng có nhiều người dân tham gia vào loại hình bảo hiểm đầy tính nhân văn này.
Hôm nay chị Lê Thị Vân, xã Trung Sơn, thị xã Việt Yên, tỉnh Bắc Giang đến bưu điện thị trấn để đóng tiền bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tham gia lâu năm, hiểu rõ về chính sách, chị quyết định tham gia đóng ở mức cao hơn để sau này hết tuổi lao động.
Sẽ có khoản tiền hàng tháng ổn định.
Tự chăm lo bản thân khỏi vướng bận con cái.
Nhà văn hóa của thôn nhà ấy, thế là cho nên là qua các cộng tác viên nữa thì tôi được hiểu rõ và hiểu sâu về cái bảo hiểm xã hội này. Thì tôi thấy là bảo hiểm xã hội này là rất tốt cho chúng tôi. Mai này về già thì không có lương hưu thì cũng được hưởng một chút ít gọi là động viên ấy. Với thủ tục tham gia đơn giản, chỉ cần có thẻ căn cước công dân, thẻ bảo hiểm y tế.
Các cộng tác viên tại bưu điện thị xã đã giúp chị hoàn thành các thủ tục giấy tờ, phát sổ bảo hiểm.
Những trường hợp như chị Lê Thị Vân không ít gặp, ngày càng có nhiều người như chị tham gia loại hình bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Thì cũng ít ít, nhưng mà xong rồi thì họ hiểu rằng là mình là người nhà quê ấy, thì thôi thì cứ tham gia ít nhiều, cứ ở cái mức 1 triệu này thôi thì mai này về.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện là loại hình bảo hiểm xã hội do nhà nước tổ chức mà người tham gia được lựa chọn mức đóng.
Phương thức đóng phù hợp với thu nhập của mình.
Được nhà nước hỗ trợ mức đóng, được hưởng các chế độ hưu trí, tử tuất.
Do đó, nhiều người dân thường tăng dần các mức đóng thay đổi theo thời gian dựa trên tình hình tài chính của gia đình.
Được tư vấn tận nơi.
Đỗ Thị Vân Anh kinh doanh tại chợ Bích Động cùng nhiều hộ kinh doanh nơi này hiểu dần về những ưu điểm của chính sách bảo hiểm.
Dần dần tham gia từng bước từ mức đóng thấp lên mức đóng cao.
Được tư vấn và còn có những băn khoăn vướng mắc về một số chính sách của loại hình bảo hiểm tự nguyện. Song bà Nguyễn Thị Chiến vẫn cân nhắc việc sẽ tham gia vào thời gian tới. Nếu như mà tôi có điều kiện, tôi tu sửa nhà cửa xong rồi, ví dụ như nhà cửa tôi không phải lo cái gì nữa, con cái tôi không phải lo gì nữa, tôi có điều kiện là tôi có thể tham gia cái bảo hiểm.
dần dần tham gia từng bước từ mức đóng thấp lên mức đóng cao

dần dần tham gia từng bước từ mức đóng thấp lên mức đóng cao
xong bà nguyễn thị chiến vẫn cân nhắc việc sẽ tham gia vào thời gian tới
Những cách làm hiệu quả của từng địa phương cũng là những điểm nhấn để đưa chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện được vào cuộc sống.
Tại huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang, việc phát triển đối tượng tham gia có sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Trong đó giao trách nhiệm người đứng đầu đến từng cấp ủy xã, thị trấn, các bí thư đảng ủy xã, thị trấn là trưởng ban chỉ đạo.
Qua đó góp phần nâng cao tỷ lệ tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Là trưởng ban chỉ đạo bảo hiểm xã, mỗi ngày công việc của Bí thư Đảng ủy Đặng Văn Thu, bên cạnh các công tác chuyên môn.
Còn thường xuyên nắm tình hình rà soát, cập nhật tình hình phát triển đối tượng bảo hiểm xã hội tự nguyện trên địa bàn qua nhóm Zalo của ban chỉ đạo.
Lãnh đạo xã luôn xác định đây là nhiệm vụ trọng tâm hết sức quan trọng, hàng năm phải thực hiện.
bước đầu là chúng tôi phải ra soát đối tượng thiểm năng
đối tượng thiểm năng này tôi nghĩ rằng là chúng tôi phải ra soát đối tượng thiểm năng
Này là tôi nghĩ rằng là một cái bước quan trọng nhất trong cái quá trình triển khai tổ chức thực hiện.
Có đối tượng tiềm năng thì mới có đối tượng vận động.
Chúng tôi thành lập các cái tổ ở dưới các cái thôn, tổ vận động tuyên truyền dưới các thôn, đến từng đối tượng, đến từng gia đình.
Trong quá trình tổ chức thực hiện thì chúng tôi có thực hiện cái bước kiểm điểm, đôn đốc kiểm điểm cái thực hiện cái chỉ tiêu nhiệm vụ.
Không chỉ phân trách nhiệm cụ thể.
Ban chỉ đạo xã còn giao hội phụ nữ xã đồng thời là các đại lý bảo hiểm.
Chịu trách nhiệm cập nhật hàng ngày đối tượng vận động và đẩy lên hệ thống để bảo đảm tính minh bạch.
Công nghệ thông tin áp dụng cho cái việc vận động tuyên truyền này.
Chúng tôi có thành lập cái nhóm Zalo ban chỉ đạo đến các cái tổ của cái thôn.
Zalo để tôi chỉ đạo hàng ngày và động viên kịp thời trên Zalo luôn.
Bên cạnh ứng dụng công nghệ để lập nhóm Zalo.
Xã cũng tuyên truyền bằng các bài viết trên mạng xã hội để người dân thêm kênh thông tin tìm hiểu về các chính sách.
Người dân thì thường sẽ là đi làm vào ban ngày và buổi tối thì mới có ở nhà.
Để tuyên truyền một cách dễ hơn thì chúng tôi tuyên truyền bằng các cái bài viết ở trên mạng xã hội.
Và tuyên truyền bằng loa đài của địa phương.
Với nhiều người dân.
Việc được tiếp thu thông tin chính sách một cách đa dạng qua các kênh.
Cũng giúp cho họ hiểu, tham gia và dần trở thành cộng tác viên tư vấn bảo hiểm.
Thực sự ra là nó của nhà nước là được hỗ trợ.
Thì là tôi cũng muốn tham gia là để nay mai coi như là mình cũng có một cái chế độ về sau này bảo vệ cho.
Mua cái bảo hiểm xã hội là rất có lợi cho toàn dân.
Thế tôi thì là cũng xin là cộng tác viên để tôi đi.
Vận động bà con thì là tôi cũng vận động được 15 chị em là mua bảo hiểm.
Thì đến ngày hôm nay là chị em vẫn cứ tiếp tục đóng góp.
Nhằm hoàn thành mục tiêu, Bảo hiểm xã hội huyện Hiệp Hòa đã tham mưu cho lãnh đạo huyện.
Giao chỉ tiêu cụ thể cho từng cấp, từng ngành.
Kiện toàn ban chỉ đạo bảo hiểm, đồng chí bí thư đảng ủy cấp xã làm trưởng ban chỉ đạo.
Nhằm phát huy vai trò người đứng đầu.
Do đó, Hiệp Hòa luôn đứng đầu.
Góc độ cơ quan bảo hiểm xã hội chúng tôi quản lý đối tượng, phân tích được đối tượng tiềm năng.
Gửi cho ban chỉ đạo xã.
Sau đó ban chỉ đạo xã sẽ gắn trách nhiệm với từng người một, xem là đối tượng tiềm năng.
Giao cho ai?
Sau đó thì căn cứ cái chỉ tiêu đó thì họ sẽ kiểm đếm hàng tháng.
Trong đợt cao điểm thì hàng tuần.
Có thể nói hoạt động thông suốt của ban chỉ đạo các cấp trong thực hiện chính sách.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, giao đích danh chỉ tiêu đánh giá cho người đứng đầu.
Đã phát huy tính tích cực, hiệu quả.
Thêm vào đó, việc đổi mới, phát huy ưu thế của các hình thức, phương pháp truyền thông hiện đại.
Trên các nền tảng số cũng góp phần bảo đảm cho người dân có thể tiếp cận tốt nhất.
Mọi thông tin về chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, đặc biệt trong các đợt cao điểm của năm.
Năm 2024, tỉnh Bắc Giang được giao duy trì và phát triển hơn 62.
300 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, tăng hơn 13.600 người so với năm 2023.
Đây là một nhiệm vụ vô cùng khó khăn trong tình hình hiện nay.
Để thực hiện mục tiêu hiệu quả, từ ngày 1 tháng 4 năm 2024 đến ngày 31 tháng 5 năm 2024.
Toàn tỉnh thực hiện đợt cao điểm chủ đề truyền thông bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Điểm tựa an sinh khi về già.
Vận động người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện năm 2024.
Trên địa bàn tỉnh, phấn đấu trong đợt cao điểm diễn ra từ phát triển mới 5.800 người.
Bắc Giang chính là địa phương đầu tiên của cả nước triển khai sớm nhất đợt cao điểm này.
Chúng tôi tập trung vào tuyên truyền vào ngoài giờ.
Xong ra rồi thì tuyên truyền có cái hình thức truyền thông trên các mạng internet.
Như là truyền thông qua Zalo, qua Facebook, qua YouTube cũng như là các cái nhóm hội.
Đồng thời với cái việc đó thì chúng tôi cũng phối hợp với lại các cái.
Đơn vị là tuyên truyền vận động qua người thân, người có uy tín.
Năm 2024 thì chúng tôi thực hiện một cái chương trình tư vấn hỗ trợ, tuyên truyền và giải đáp.
Chính sách bảo hiểm xã hội trên trang Facebook của Bảo hiểm xã hội tỉnh vào thứ tư hàng tuần.
Vào 8 giờ tối thứ tư hàng tuần.
Thì qua sau hơn một năm thực hiện thì chúng tôi thấy cái hiệu quả rất chỉ là rõ rệt.
Không chỉ ứng dụng công nghệ, nền tảng số trong việc cung cấp thông tin cho người dân.
Mà tại các tuyến đường thôn, xóm, xã.
Các loa phát thanh cũng góp phần hiệu quả vào việc thông tin tuyên truyền.
Nhằm phổ biến ngày càng rộng rãi đến toàn thể nhân dân trên địa bàn.
Qua đó giúp công tác phát triển đối tượng hiệu quả.
Căn cứ trên tình hình cái đặc điểm tình hình của từng địa phương.
Thì đúng là trên từng địa phương, mỗi địa phương có một cái cách làm cụ thể khác nhau.
Nhưng mà tập trung lớn nhất vẫn là rà soát, tập trung tìm ra những cái nhóm đối tượng phù hợp.
Để có cách.
Giải pháp truyền thông phù hợp.
Thì đối với lại cái huyện có cái tỷ lệ người làm nông nghiệp.
Thì tập trung vào những cái hộ sản xuất, hộ nông dân tiêu biểu.
Và đối với lại những cái đơn vị mà có nhiều người dân sống ở các khu vực thành thị.
Mà có hộ kinh doanh cá thể thì tập trung vào rà soát các hộ kinh doanh cá thể.
Để có những cái giải pháp đến vận động cụ thể.
Thực tế, tuy tỷ lệ tham gia loại hình bảo hiểm xã hội tự nguyện ngày càng cao.
Song đây là chính sách mang tính dài hạn, đòi hỏi người dân phải tham gia trong quá trình lâu dài.
Do vậy, cùng với áp lực tăng số tham gia mới.
Việc giữ chân những người đang tham gia cũng rất quan trọng.
Và thực tế đang gặp không ít khó khăn.
Dự án luật bảo hiểm xã hội sửa đổi cũng đang cân nhắc về điều kiện hưởng chế độ hưu trí.
Theo hướng giảm dần số năm đóng bảo hiểm xã hội tối thiểu.
Để được hưởng chế độ hưu trí từ 20 năm xuống 15 năm.
Tăng mức hỗ trợ từ ngân sách nhà nước.
Cho người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Nhất là người thuộc hộ gia đình nghèo, cận nghèo.
Để nhiều người có đủ khả năng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Khi tôi đi tuyên truyền thì những người dân mong muốn là.
Cái thời gian tham gia bảo hiểm xã hội sẽ ngắn lại.
Và nâng cái mức hỗ trợ của nhà nước lên.
Tôi nghĩ rằng là nếu như mà nhà nước mà lại rút xuống 15 năm.
Thì chúng tôi đi vận động lại dễ dàng hơn.
Đóng theo quy tắc, nguyên tắc là đóng có đóng có hưởng.
Đóng nhiều hưởng nhiều, đóng ít hưởng ít.
Nên nguyện vọng người dân cũng là phù hợp với lại cái thực tế thôi.
Nếu việc sửa đổi như trên được thông qua.
Sẽ tạo thêm động lực để giữ chân.
Cũng như mở rộng thêm đối tượng tham gia loại hình bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Góp phần thực hiện hiệu quả là giá đỡ an sinh xã hội cho nhiều người dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Hiện nay bảo hiểm xã hội tự nguyện đang ngày càng khẳng định.
Vị trí, vai trò trong việc bảo đảm an sinh xã hội.
Hướng tới mục tiêu bảo hiểm xã hội toàn dân.
Việc đa dạng hóa cách thức tuyên truyền.
Nâng cao hiểu biết chính sách của người dân.
Là một trong những điều kiện quan trọng để nâng tỷ lệ người dân tham gia.
Tuy nhiên, so với dư địa và mục tiêu phấn đấu.
Mức độ bao phủ bảo hiểm xã hội tự nguyện vẫn rất khiêm tốn.
Để tăng tính hấp dẫn cho hình thức bảo hiểm này.
Làm sao cho từng người, từng đối tượng.
Căn cứ vào điều kiện, hoàn cảnh cụ thể.
Lựa chọn các gói bảo hiểm xã hội linh hoạt.
Vẫn là một bài toán cần sớm được giải đáp.
Và đến đây thì chương trình Chính sách và Cuộc sống của Truyền hình Nhân dân.
Cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong các chương trình vào 20 h 45 phút thứ ba hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.